Ngày 29 tháng 5, Công an phường Cống Vị, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội xác nhận sự việc một cô gái đi ăn nhà hàng 5 sao trên địa bàn, bữa ăn hết hơn 11 triệu đồng, thế nhưng không chịu trả tiền.
Theo chỉ huy công an phường Cống Vị, cô gái có biểu hiện tâm lý không bình thường và thường xuyên đi ăn mà không trả tiền.
Chỉ huy công an phường Cống Vị cho biết, phía nhà hàng không yêu cầu xử lý vụ việc và cô gái đã rời đi sau đó.
Vị chỉ huy công an phường đồng thời cho biết, cô gái trên sau khi vào nhà hàng đã gọi một lượng đồ ăn khá lớn, đủ cho 2 đến 3 người ăn.
Sau đó, cô này ngồi rất lâu tới sát giờ nhà hàng đóng cửa.
Quản lý nhà hàng trên sau đó yêu cầu tính tiền thì cô này bỗng tỏ ra ngây ngô và không mang bất kỳ giấy tờ cá nhân nào.
Khi lực lượng công an tới làm việc, cô gái nói rằng có người đàn ông nước ngoài hẹn cô ăn tối.
Thế nhưng sau khi cô này gọi đồ ăn thì người kia không tới.
Khi được yêu cầu trả tiền cho số đồ ăn đã gọi, nữ khách hàng nói cô không có tiền.
Cô cho biết sự việc này cô là nạn nhân do người kia hẹn và không tới, mà cô này không có ý định quy tiền.
Trước đó vào tối ngày 28 tháng 5, bài đăng của anh MS, quản lý nhà hàng tại khách sạn 5 sao Hà Nội, nói về một nữ khách hàng quy tiền ăn khiến dân tình xôn xao.
Theo đó, cô gái trẻ vào nhà hàng của khách sạn 5 sao L tại Cống Vị, Ba Đình, Hà Nội, gọi một set đồ ăn sang chảnh.
Những món ăn được phục vụ bao gồm một phần bò Wagyu Nhật A5 định lượng 300 g, một con tôm hùm nguyên con định lượng 1 kg, một chai rượu vang Đức, một đĩa hoa quả, một đĩa bánh, một phần ô liu, một ly cocktail, một chai nước. Tổng bill phục vụ lên đến 11,1 triệu đồng.
Anh S cho biết, khi mới vào, khách hàng ăn mặc sang trọng, nói chuyện lịch sự.
Sau khi khách hàng dùng bữa xong, nhân viên in hóa đơn tính tiền thì cô gái này tỏ ra ngây ngô.
Và khẳng định không mang bất kỳ giấy tờ cá nhân nào, cũng không có tiền mặt hay chuyển khoản để thanh toán hóa đơn.
Anh S đã ra nói chuyện với khách hàng, thuyết phục trả tiền.
Tuy nhiên, cô gái chỉ nằm xa ghế sofa, nói năng bất ổn và tỏ ra không bình thường.
Sau đó, anh S đã gọi cho công an để nhờ can thiệp.
Phía nhà hàng sau đó không yêu cầu xử lý vụ việc và để cô gái rời đi.
Tuy nhiên, anh S đã kêu gọi người thân của cô gái trên hỗ trợ liên hệ nhà hàng để thanh toán.
Anh khẩn thiết viết trên mạng xã hội rằng, khả năng cao có thể em phải đền bù một tháng lương đi làm.
Thật sự số tiền 11 triệu ấy rất to đối với cá nhân chúng em đi làm thuê.
Nếu như gia đình và người thân cô gái trên thấy được tin, vui lòng có thể hỗ trợ thanh toán giúp bên em.
Chúng em đi làm cũng phải nuôi con cái và gia đình.
Theo tìm hiểu, cô gái trên là NTT, 31 tuổi.
Và sau khi sự việc xảy ra, bà NTN sinh năm 1990.
Là mẹ chị T, xác nhận con gái bà là người trong sự việc.
Theo người mẹ, cô gái này có tiền sử bị trầm cảm và phải điều trị từ năm 2009.
Sau quá trình đi học ở nước ngoài, từ đó tới nay, T thường xuyên đi ăn ở các cửa hàng và không trả tiền.
Bà N xót xa, sau khi con tôi học năm thứ ba đại học ở nước ngoài thì trở về có biểu hiện không bình thường, gia đình tôi không cho con đi nữa.
Tôi cũng nhiều lần đưa con đi chạy chữa ở Viện Tâm thần Bệnh viện Bạch Mai cùng một số nơi khác.
Tôi đã không ít lần phải trả rất nhiều tiền cho con gái, thế nhưng cứ liên tục như vậy đến giờ, gia đình tôi cũng kiệt quệ.
Theo bà N, số tiền chi trả cho con cũng như đưa con đi viện lên đến vài trăm triệu đồng, bản thân bà cũng không nhớ nổi.
Là người mẹ có con xinh đẹp, thông minh, tự nhiên bị như thế tôi cũng rất khổ tâm.
Cách đây 2 tháng, Tê bảo đỡ rồi, muốn đi làm thế nhưng tôi không yên tâm.
Sau khi con bỏ đi đến hôm qua thì gia đình nhận được thông tin.
Thực ra đến bây giờ, tôi cũng chưa biết con gái tôi đang ở đâu.
Bà N tâm sự và cho hay, vợ chồng bà hiện phải nuôi hai người con khác đang trong độ tuổi ăn học, gia đình không được khá giả như những gì cô gái kia thường nói.
Sau vụ việc tại nhà hàng năm sao, bà N không liên hệ được với con gái.
Hiện bà N đang nhờ lực lượng công an tìm kiếm con.
Bà nói lần này khi tìm được sẽ không cho cô ra ngoài, bởi việc tiếp tục ăn uống không trả tiền làm ảnh hưởng tới những người kinh doanh buôn bán.
theo luật sư diệp đăng bà n đã tìm được con gái của cô
Năng Bình, trưởng văn phòng luật sư Tinh thông luật, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong trường hợp khách hàng quỳ tiền mà có giấy xác nhận tâm thần, hay nói cách khác là giấy tờ chứng minh là người bị mất năng lực hành vi dân sự, vụ việc có thể được xử lý theo cách khác.
Theo Điều 22 của Bộ Luật Dân sự 2015, người mất năng lực hành vi dân sự là người bị bệnh tâm thần hoặc mắc bệnh khác mà không thể nhận thức, làm chủ được hành vi theo yêu cầu của người có quyền, lợi ích liên quan hoặc cơ quan, tổ chức hữu quan.
Tòa án ra quyết định tuyên bố người này là người mất năng lực hành vi dân sự trên cơ sở kết luận giám định pháp y tâm thần.
Tại Điều 586, quy định về trách nhiệm bồi thường thiệt hại của cá nhân người mất năng lực hành vi dân sự, người có khó khăn trong nhận thức, làm chủ hành vi gây thiệt hại thuộc về người giám hộ nếu có.
Người giám hộ ở đây có thể là người thân hoặc một người khác, tùy vào giấy tờ hồ sơ nhân thân của người được cho là mắc bệnh tâm thần.
Theo đó, người giám hộ có trách nhiệm dùng tài sản của người được giám hộ để bồi.
Thường. Nếu người được giám hộ không có tài sản hoặc không đủ tài sản để bồi thường, thì người giám hộ phải bồi thường bằng tài sản của mình.
Nếu người giám hộ không muốn lấy tài sản của mình ra để bồi thường thì phải chứng minh được mình không có lỗi trong việc giám hộ.
Do vậy, tùy thuộc vào kết luận điều tra, nếu đúng khách hàng mắc bệnh tâm thần thì người giám hộ có thể phải chi trả bồi thường thiệt hại cho nhà hàng.
Ngay khi các thông tin và hình ảnh này được chia sẻ, cư dân mạng lập tức tìm ra rất nhiều hình ảnh và clip khác của cô gái này.
Trong đó.
Hầu như đều là các clip về việc cô gái này đi ăn tại các nhà hàng, thế nhưng không chịu thanh toán.
Cách trả lời cũng khiến các quán bất lực và quyết định bỏ qua cho xong.
Ngồi từ sáng tới 12 giờ đêm, nói rằng mình là chủ quán.
Trong một clip, khi cô gái này đến sử dụng dịch vụ tại nhà hàng của một khách sạn vào khoảng gần 12 giờ đêm.
Đã quá giờ đóng cửa khoảng 1 giờ, thế nhưng cô vẫn nhất quyết không thanh toán.
Trong cuộc trò chuyện, nhân viên nhấn mạnh rằng vị khách này đã ngồi từ sáng và vẫn không chịu trả tiền.
Khi yêu cầu xuống thanh toán thì cô nói những lời lẽ khá khó hiểu như.
Chị là chủ ở đây, chị là cấp trên của bọn em.
Tận tới khi một người ở vị trí quản lý lên giải quyết, cố gắng thuyết phục đủ cách nhưng không được nên chấp nhận cho vị khách này không thanh toán.
Nghe được ý này, cô lập tức đứng lên đi về luôn.
Thẳng thắn xin chủ quán bữa ăn.
Trong một lần khác, khi đến một nhà hàng ở quận Hà Đông, Hà Nội, vẫn tiếp tục chiêu bài ngồi lì tại quán, nhân viên và chủ quán nói cỡ nào cũng không trả tiền.
Cô gái này còn thẳng thừng nói, em muốn xin chị bữa hôm nay thôi.
Điều này khiến cho chủ quán vô cùng bức xúc. Tuy nhiên, cách nói chuyện ngây ngô mỗi khi yêu cầu thanh toán khiến chủ quán cũng phải bất lực.
Bảo rằng người nhà đã chuyển khoản nhưng không chứng minh được.
Tại một nhà hàng ở quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, sau khi gọi đồ ăn với tổng giá trị hơn 1 triệu đồng, cô gái này nói rằng đã có người nhà chuyển khoản thanh toán, thế nhưng không có hình ảnh chứng minh được là đã trả tiền.
Khi nhân viên cố gắng thuyết phục, vị khách nói rằng ngày mai mình sẽ quay lại.
Không chịu thanh toán và liên tục nói chuyện khó hiểu.
Tại một nhà hàng khác, tiếp tục làm màn không chịu thanh toán.
Khi nhân viên nói chuyện, vị khách này đáp lại bằng những nội dung vô cùng khó hiểu.
Đây cũng là cách mà vị khách này thường làm mỗi khi tới phần thanh toán ở bất kỳ nhà hàng nào mà cô ghé qua. Dù mỗi lần là một chuyện khác nhau thế nhưng điểm chung là đều khó hiểu.
Chủ quán yêu cầu rửa bát trừ nợ, liền rủ luôn chủ quán rửa cùng.
Tại một lần khác, cô gái gọi cả một bàn đồ ăn nhưng không chịu trả tiền.
Ngồi từ 9 giờ tới 2 giờ đêm theo lời chủ quán.
Chủ quán đành đưa ra giải pháp là cô gái ở lại dọn dẹp rửa bát.
Để trừ vào số tiền bữa ăn thì cô gái này yêu cầu chủ quán rửa bát cùng mình thì mới chịu.
Sau khi sự việc lan tỏa trên cộng đồng mạng và biết được hoàn cảnh bệnh tật thì nhiều người đã tỏ ra thương cảm.